Ngày 3 tháng 7, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội đã thông tin thực hiện công tác hỗ trợ người lao động, hộ kinh doanh và người sử dụng lao động gặp khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Hiện nay 30 quận huyện, thị xã vẫn tiếp tục nhận hồ sơ, đề nghị phê duyệt cho các đối tượng gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Tính đến 17 h ngày 2 tháng 7, đã có 17.079 người được phê duyệt hỗ trợ với kinh phí gần 17,4 tỷ đồng.
Và 11 doanh nghiệp có người lao động được hỗ trợ.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội đã thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành, kiểm tra công tác triển khai.
Chi trả chính sách hỗ trợ cho người dân tại các quận, huyện, thị xã và các xã, phường, thị trấn nhằm kịp thời hướng dẫn, chấn chỉnh sai phạm.
Hiện tại đã kiểm tra tại 10 quận huyện trên địa bàn Hà Nội và sẽ phối hợp với Bưu điện thành phố.
Thiết lập tổng đài đường dây nóng tự động gồm 5 ngành trả lời và thành lập tổ công tác tiếp nhận giải đáp kiến nghị phản ánh của người dân trong việc thực hiện chính sách hỗ trợ.